Bộ Y tế đã có quyết định số 4471 vào ngày 17 tháng 9 năm 2000.
Về việc phê duyệt có điều kiện vaccine Abdala của Cuba.
Cho nhu cầu cấp bách trong phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Vaccine Abdalla được phê duyệt theo quy định tại Điều 67.
Nghị định số 54 ngày 2017 NDCP ngày 8 tháng 5 năm 2012 của Chính phủ.
Quy định chi tiết một số điều và biện pháp thi hành luật dược.